Trong hai ngày 16 và 17 vừa qua, Tổng Công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức chương trình hưởng ứng tháng an toàn vệ sinh lao động năm 2000.
Với phương châm người lao động là tài sản quý giá nhất, những năm qua Tổng công ty Điện lực miền Bắc tiếp tục thực hiện các biện pháp kiểm tra, kiểm soát an toàn lao động có hiệu quả.
Đồng thời triển khai các giải pháp phòng ngừa mang tính dài hạn, quản lý an toàn vệ sinh lao động một cách khoa học.
Vì vậy đã giảm thiểu được các thiệt hại về người và tài sản trong lao động ngành điện.
Ban chỉ đạo tháng hành động an toàn vệ sinh lao động Trung ương phát động là tăng cường cái đánh giá và quản lý các cái rủi ro tại nơi làm việc.
Thì đây là một cái nội dung nó đi sâu vào cái thực chất của cái việc chúng ta kiểm soát các cái yếu tố nguy cơ tại nơi làm việc.
Và chúng ta tiếp tục có những cái chủ động hơn nữa để chúng ta loại bỏ những cái nguy cơ cao.
Kiểm soát được tất cả các nguy cơ mất an toàn.
Hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2000.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc cũng đã tổ chức các hoạt động như thi vẽ tranh trong cuộc thi.
Thiếu nhi Việt Nam với an toàn trong sử dụng điện, đạp xe tọa đàm trao đổi các chuyên đề về công tác an toàn vệ sinh lao động.
Các kỹ năng sống an toàn và kỹ năng thoát hiểm.